Còn vào rạng sáng ngày hôm nay, tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra một vụ cháy lớn tại siêu thị điện máy. Thiệt hại ban đầu ước tính lên đến hàng chục tỷ đồng.
Địa điểm xảy ra vụ cháy là tòa nhà 3 tầng của siêu thị điện máy Kim Nguyên, nằm ở đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Theo người dân và nhân viên bảo vệ siêu thị Co.opmart Đông Hà, ở phía đối diện siêu thị Kim Nguyên cho biết, vụ cháy diễn ra rất nhanh và bốc lên dữ dội.
Tôi chạy ra thì thấy là khói lên nghi ngút và là thấy bên Kinh Nghiêm là bắt đầu là những mảnh vỡ ở phía trước sảnh của Kim Nguyên, những bảng quảng cáo là bắt đầu là có hiện tượng là rơi xuống từng mảnh.
Chúng tôi là kịp thời báo cho là bộ phận công an chữa cháy và bên phía của là điện lực để cắt điện.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phòng cháy chữa cháy đã điều động 9 xe chữa cháy và phối hợp cùng các lực lượng khác tham gia chữa cháy.
Nhưng do tòa nhà siêu thị chỉ có một cầu thang đi lên trên.
Nên lực lượng chức năng khó tiếp cận đám cháy.
Khi mà lực lượng chữa cháy về thì vì do cháy nên đã mất điện.
Mà phía trước của cái siêu thị là ba cái cửa cuốn, nên khi mất điện thì cửa không mở được.
Nên tôi phải triển khai cái lực lượng cứu hộ, tức là chặt toàn bộ cái cửa ra và nâng cửa lên.
Đồng thời triển khai một cái mũi lòn sâu vào bên trong để bảo vệ hàng hóa không cho lan xuống tầng 1.
Được biết, siêu thị điện máy Kim Nguyên kinh doanh các mặt hàng điện tử, tin học, viễn thông, điện gia dụng.
Ước tính thiệt hại ban đầu từ cơ sở vật chất cho đến hàng hóa lên đến hàng chục tỷ đồng.
Đến khoảng 3 giờ 30 phút sáng, ngọn lửa cơ bản được khống chế.